tháng 9 năm 2008, Huân chương Chiến công hạng nhì tháng 5 năm 2007, Huân chương Chiến công hạng 3 tháng 3 năm 2007, Huân chương Chiến sĩ vẻ vang hạng 1, 2, 3 tháng 11 năm 2015, Huy chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc năm 2002, Huân chương Tự do hạng nhất của Nhà nước Lào năm 2017, Huân chương Lao động hạng nhất của Nhà nước Lào năm 2017. Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14, 15. Cấp bậc hàm Đại tướng tháng 2 năm 2019. Quá trình công tác. Tháng 10 năm 1974 đến tháng 7 năm 1979, đồng chí Tô Lâm là học viên Đại học An ninh Nhân dân. Tháng 12 năm 1988 đến tháng 5 năm 1990, đồng chí Tô Lâm là Phó trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh, Bộ Công an. Tháng 5 năm 1990 đến tháng 6 năm 1993, đồng chí Tô Lâm là trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh Bộ Công an. Tháng 6 năm 1993 đến tháng 5 năm 1997, đồng chí Tô Lâm là Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh Bộ Công an. Tháng 5 năm 1997 đến tháng 6 năm 2006, đồng chí Tô Lâm giữ chức Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 3, Tổng cục An ninh Bộ Công an. Tháng 6 năm 2006 đến tháng 12 năm 2009, đồng chí Tô Lâm giữ chức Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an. Tháng 12 năm 2009 đến tháng 2 năm 2010, đồng chí Tô Lâm là Phó Tổng cục trưởng, phụ trách Tổng cục An ninh Bộ Công an. Tháng 2 năm 2010 đến tháng 7 năm 2010, đồng chí Tô Lâm đảm nhiệm chức vụ Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1 Bộ Công an. Tháng 8 năm 2010 đến tháng 4 năm 2016, đồng chí Tô Lâm đảm nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an. Tháng 1 năm 2011, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11. Tháng 1 năm 2016, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12. Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, đồng chí Tô Lâm là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an. Tháng 1 năm 2021, đồng chí Tô Lâm đảm nhiệm các chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14-15. Tiểu sử đồng chí Trần Thanh Mẫn. Đồng chí Trần Thanh Mẫn sinh ngày 12 tháng 8 năm 1962, quê quán xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, dân tộc Kinh, ngày vào Đảng 25 tháng 8 năm 1982, ngày chính thức 25 tháng 8 năm 1983. Trình độ được đào tạo, giáo dục phổ thông 12/12 phổ thông, chuyên môn nghiệp vụ, quản trị kinh doanh, học vị tiến sĩ kinh tế, lý luận chính trị, cử nhân chính trị, ngoại ngữ tiếng Anh trình độ B.
Khen thưởng Huân chương Lao động hạng nhất, nhì, ba năm 2000, 2005, 2010, 2017, Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn từng đảm nhiệm các chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng khóa 10, Phó Chủ tịch Quốc hội khóa 14 từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội khóa 13, 14, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Quá trình công tác, từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 9 năm 1980, đồng chí Trần Thanh Mẫn là cán bộ ban trường học huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 10 năm 1980 đến tháng 12 năm 1982, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Chánh Văn phòng huyện đoàn Châu Thành, Ủy viên Ban chấp hành rồi Ủy viên Ban Thường vụ huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 1 năm 1983 đến tháng 12 năm 1987, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Phó Bí thư Thường trực huyện đoàn, rồi huyện ủy viên, Bí thư huyện đoàn Châu Thành, đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 1 năm 1988 đến tháng 6 năm 1994, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang, sau đó làm Phó Bí thư Tỉnh đoàn, rồi Bí thư Tỉnh đoàn Cần Thơ.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4, học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh hệ chính quy.
Từ tháng 7 năm 1994 đến tháng 11 năm 1999, đồng chí Trần Thanh Mẫn đảm nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh, Bí thư Đảng ủy, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 12 năm 1999 đến tháng 12 năm 2003, đồng chí Trần Thanh Mẫn là tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2004 đến tháng 3 năm 2008, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ các chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ, Bí thư Quận ủy Bình Thủy, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ, nhiệm kỳ
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 3 năm 2008 đến tháng 12 năm 2010, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiệm kỳ.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 5 năm 2018, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12, đồng chí Trần Thanh Mẫn được Trung ương bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ tháng 6 năm 2018 đến ngày 19 tháng 9 năm 2019, đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiệm kỳ 2014-2019, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ 20 tháng 9 năm 2019 đến 31 tháng 1 năm 2021.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đảm nhiệm chức vụ Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiệm kỳ 2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 4 năm 2021, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
bí thư đảng đoàn chủ tịch ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 14.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của video cũng đã kết thúc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.